Kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, sáng nay tại phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm đã diễn ra ngày hội tư vấn và giao dịch việc làm do Trung tâm Dịch vụ Việc làm thành phố Hà Nội tổ chức.
Hơn 30 doanh nghiệp cùng nhiều lao động đã tham dự ngày hội.
Ngày hội tư vấn và giao dịch việc làm nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động, đặc biệt là các bạn thanh niên, sinh viên khi được tiếp cận và tham gia vào thị trường lao động.
Được tiếp xúc trực tiếp với các nhà tuyển dụng để lựa chọn những công việc phù hợp với trình độ và khả năng của bản thân.
Có hơn 30 doanh nghiệp tham gia với nhiều vị trí tuyển dụng đa dạng các ngành nghề, kế toán thu ngân, bán hàng, kỹ thuật, nhân viên phát triển thị trường, nhân viên hành chính, kỹ sư và nhiều vị trí khác có chất lượng cùng quyền lợi và mức thu nhập thỏa đáng.
Ngoài ra, tại phiên giao dịch việc làm có 50 chỉ tiêu du học, xuất khẩu lao động đến Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan, mang thêm những lựa chọn công việc cho người lao động tại thủ đô.